Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày 2 tháng 9, thời tiết ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Mưa chủ yếu tập trung về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Trong cơn dông thì cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm.
Như là rông sét cũng như là gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là từ 30 đến 33 độ.
Sang ngày mùng 3 và ngày mùng 4 thì mưa dứt, trời còn nhiều mây.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Ở phần phía Tây Bắc Bộ, hội tụ gió vẫn duy trì tình trạng mưa rông diện rải rác.
Cường độ mưa và diện mưa thì cũng giảm dần qua từng ngày.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm.
Như là rông sét cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ ở mức là từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa gia tăng về diện và lượng trong 2 ngày đầu.
Tháng 9, thời gian có mưa chủ yếu tập trung xảy ra vào chiều tối.
Sang ngày mùng 3 và ngày mùng 4 thì mưa giảm.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, dự báo mưa sẽ ít xuất hiện.
Trong ngày mùng 2 nhưng sẽ tăng cường trong ngày mùng 3 và ngày mùng 4.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 9 là từ 31 đến 34.
mươi bốn độ, sau đó sẽ giảm nhẹ 1 độ.
Trong ngày mùng 4.
Tại khu vực Tây Nguyên, trong ngày mai thời tiết chủ đạo là ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối và tối thì có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Khoảng từ ngày mùng 3 trở đi thì mưa rào và rông sẽ gia tăng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới không vượt quá mức là 32 độ.
Tại khu vực Nam Bộ trong ngày hai tháng 9 ít mưa, chủ yếu là xảy ra về chiều tối.
Sang ngày mùng 3 và ngày mùng 4 thì mưa gia tăng trên khu vực.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.